Tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn miền núi Phú Yên đang diễn biến phức tạp.
Bằng nhiều thủ đoạn và phương tiện, các đối tượng bất chấp sự truy bắt của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên, mọi hành vi của các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Phương tiện các đối tượng thường dùng để vận chuyển gỗ trái phép là các loại xe mô tô, xe độ chế, xe thùng.
Xe khách 16 chỗ ngồi, thậm chí cả xe cấp cứu đã quá niên hạn sử dụng.
Các vụ vận chuyển gỗ lậu chủ yếu trên tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C, nối Phú Yên với các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk.
Khi bị phát hiện, các đối tượng ngoan cố chống trả, phóng xe bạt mạng để tàu thoát hoặc chút bỏ tăng vật để cản đường.
Uy hiếp tính mạng của lực lượng làm nhiệm vụ. Có những đối tượng là đóng vai trò là cảnh giới, còn khi mà lực lượng tuần.

Đuổi theo thì mới bỏ xe và bỏ gỗ và chạy. Và quan điểm của chúng tôi là xử lý kiên quyết, làm như thế nào để hạn chế thấp nhất cái việc khai thác và vận.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay, phối hợp chặt chẽ của các ban ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Nhằm hạn chế tình trạng khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép, góp phần bảo vệ rừng và an ninh trật tự.